Tại tỉnh Hải Dương, chợ huyện Ninh Giang hiện đang xuống cấp nghiêm trọng.
Tiêm ẩn nguy cơ gây mất an toàn cho người dân mua hàng cũng như những tiểu thương kinh doanh nơi đây.
Người dân đang rất mong chờ chính quyền địa phương có những tác động nhanh chóng.
Để có thể cải thiện được tình trạng xuống cấp hiện nay của chợ huyện Ninh Giang.
Chợ huyện Ninh Giang được xây dựng gần 20 năm, hiện khu chợ này đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Khung của những gian hàng được dựng lên từ tre, còn mái thì chủ yếu là vải nhựa, vải bạt và ngói proximang.
Qua thời gian, khung tre bị mối mọt, ngói vỡ, nhiều gian hàng có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Cũ là do mình dựng nên thì nó lô mô nhà cao nhà thấp, rồi hai nữa là không có thống nhất được với nhau.
tôi đề nghị với chính quyền địa phương khắc cấp là cũng nhanh chóng xây chợ
Đầu rất chi là khó chịu. Theo tôi đề nghị với chính quyền địa phương các cấp là cũng nhanh chóng xây chợ để cho bà con ổn định, họp ở trong chợ để cho nó ổn định.
Người dân mong muốn huyện Ninh Giang chỉ đạo nhà đầu tư quan tâm đẩy nhanh tiến độ hoàn thành chợ mới.
Để sớm đưa vào hoạt động, tránh ách tắc giao thông và bảo đảm an toàn cho người dân khi đến họp chợ.